Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay tại Bắc Bộ vẫn có nắng nhiều, có nơi xảy ra nắng nóng.
Tuy nhiên từ chiều tối nay thì do ảnh hưởng của hội tụ gió và dạnh áp thấp.
Nên tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to, kèm theo đó là tố lốc mạnh.
Cùng với đó thì vẫn có nguy cơ sẽ xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở vùng núi.
Vì vậy người dân cần hết sức cảnh giác.
Mưa sẽ kéo dài từ nay cho đến ngày 30 tháng 7.
Nên mức nhiệt trong 2 ngày tới chưa cao.
giao động ở mức là 25 ba mươi bốn độ.
Sau đó đến ngày cuối của tháng 7 thì mưa sẽ giảm nhanh.
Cùng với đó nhiệt độ sẽ tăng trở lại.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Trong 2 ngày tới cũng có mưa, có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Người dân tại đây cần đề cao cảnh giác với hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm.
Như tố lốc và gió giật mạnh cùng với lũ quét, xa lở đất.
Rất có thể xảy ra khi mưa lớn rồn rập.
Nên nhiệt độ trong 2 ngày tới không quá cao.
Khi phổ biến ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Sang đến ngày 31 tháng 7, khi mưa giảm nhanh.
Nên nhiệt độ cũng sẽ tăng trở lại.
Khu vực Trung Bộ, ngoại trừ các tỉnh.
Từ Thanh Hóa trở vào đến phần phía bắc của Nghệ An.
Có thể sẽ có mưa rông về chiều tối.
Do chịu ảnh hưởng một phần của hệ thống gây mưa tại Bắc Bộ.
Thì phần còn lại từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Ảnh hưởng của hiệu ứng phơn sẽ thể hiện rõ ở nơi đây.
Nên sẽ có nắng nóng gai gắt với mức nhiệt cao nhất.
Giao động ở mức là 36 ba mươi tám độ, có nơi trên 39 độ.
Nhiệt độ cao kết hợp với độ ẩm thấp lúc trưa chiều.
Khiến cho nguy cơ xảy ra cháy nổ, cháy rừng bị đẩy lên cao.
Người dân tại đây cũng nên chủ động bổ sung vitamin và khoáng chất.
Cũng như là tránh các hoạt động ngoài trời trong khung giờ.
Từ 12 giờ trưa đến 16 giờ chiều để đảm bảo sức khỏe.
Khu vực Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Trong những ngày tới cũng sẽ có nắng nóng gai gắt.
Với nhiệt độ giao động ở mức là 36 ba mươi tám độ.
Chỉ riêng phần từ Bình Định cho đến Bình Thuận.
Thì mức nhiệt sẽ thấp hơn đôi chút. Về chiều tối.
Tại đây sẽ có mưa rông cục bộ.
Trong cơn rông cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh.
Đến với vùng cao Tây Nguyên.
Trong thời kỳ tới thì mưa rông sẽ có xu hướng gia tăng.
Do gió Tây Nam hoạt động mạnh.
Cục bộ sẽ có mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo đó là tố lốc mạnh gây nguy hiểm.
Vào thời điểm ban ngày thì có nắng gián đoạn.
Tuy nhiên nền nhiệt độ không quá cao.
Chỉ ở mức là 20 ba mươi một độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng chịu tác động của gió Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên sẽ có mưa rào và rông trên diện rộng.
Có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như là tố lốc hay là gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Ban ngày khu vực này sẽ có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ.